Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online.
Thưa quý vị, sau đây là những thông tin cập nhật nhất về các ca COVID-19 lây nhiễm trong cộng đồng.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế thông báo có 4 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 3 ca ghi nhận trong nước tại Hà Nội, Hưng Yên và 1 ca nhập cảnh đã cách ly ngay.
Ca bệnh 2911 ghi nhận tại Hà Nội, bệnh nhân nam 28 tuổi.
Có địa chỉ tại xã Việt Hùng, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội là F1 của bệnh nhân 2800.
Ngày 22 tháng 4, bệnh nhân đi ăn liên hoan cùng với bệnh nhân 2899 tại thị trấn Vĩnh Trụ, Lý Nhân, Hà Nam.
Ngày 29 tháng 4, bệnh nhân có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ca bệnh 2912 ghi nhận tại Hưng Yên là bệnh nhân nữ 2 tuổi, địa chỉ tại xã Tiên Tiến, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
là f một của bệnh nhân hai nghìn tám trăm chín mươi chín

Bệnh nhân có tiếp xúc gần với bệnh nhân 2899 ngày 22 tháng 4 tại xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Ca bệnh 2913 ghi nhận tại Hưng Yên là bệnh nhân nữ 58 tuổi, có địa chỉ tại xã Tiên Tiến, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Là bà nội của bệnh nhân hai nghìn.
Trước diễn biến của dịch bệnh thì sáng ngày hôm nay 30 tháng 4, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chủ trì cuộc họp khẩn về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trước tình hình dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các địa phương thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế, tuyệt đối không lơ là, chủ quan, mất cảnh giác trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tập trung truy vết thần tốc, khoanh vùng, cách ly triệt để, lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng, thực hiện cách ly theo đúng quy định.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm công tác phòng chống dịch.
Ngay trong đêm ngày 29 tháng 4, thành phố Hà Nội đã có công điện hỏa tốc về tăng cường phòng chống COVID-19.
Bắt buộc người dân phải đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Từ 0 giờ ngày 30 tháng 4, Hà Nội tạm dừng các hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường, quán game.
Ngoài ra, Hà Nội cũng tiếp tục tạm dừng các tổ chức.
Lễ hội, các tuyến phố đi bộ trên địa bàn, hạn chế các sự kiện, hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội yêu cầu siết chặt quản lý tại các khu cách ly tập trung.
Đặc biệt là các khu cách ly tại khách sạn, không để xảy ra lây chéo trong khu cách ly và từ khu cách ly ra cộng đồng.
Ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã khẩn trương thần tốc truy vết, khoanh vùng, cách ly.
Xét nghiệm nhanh theo công thức 46 của Ban chỉ đạo thành phố Hà Nội quy định.
Đoàn công tác của Bộ Y tế do Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Vào đêm ngày hôm qua, người dân tỉnh Hà Nam là cả một đêm không ngủ.
Lực lượng chức năng trắng đêm lấy mẫu xét nghiệm và truy vết các ca bệnh mới.
theo chủ tịch ubnd tp hà nam đoàn công tác của bộ y tế do bộ trưởng nguyễn thanh long làm trưởng đoàn
Ngày 30 tháng 4, tỉnh đã hoàn thành việc lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 của 1.086 người dân.
Tính đến thời điểm này, Hà Nam đã ghi nhận 5 ca dương tính với SARS-CoV-2 tại xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân.
Đây là các trường hợp trong cùng gia đình của bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 vào ngày 28 tháng 4.
Qua điều tra dịch tễ, địa phương đã rà soát được hơn 100 trường hợp F1 và hơn 300 trường hợp F2.
Tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện Lý Nhân tiến hành phong tỏa thôn Quan Nhân, xã Đạo Lý.
Là nơi sinh sống của các bệnh nhân covid mười chín.
Thực hiện phun khử khuẩn toàn bộ khu vực thôn, nhà ở của các bệnh nhân.
Tiếp tục truy vết các trường hợp F1, F2.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho rằng tốc độ lây lan dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nam là khá cao.
Tỉnh cần huy động tất cả các lực lượng nhanh chóng thần tốc hơn nữa trong công tác dập dịch.
Bộ Y tế sẽ hỗ trợ tỉnh trong công tác xét nghiệm và điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đối với cơ sở cách ly phải thực hiện nghiêm các quy định.
Tuyệt đối không để lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Trước đó, ngay sau khi phát hiện ca bệnh mới tại thôn Quan Nhân, xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân.
Ngay tại khu vực ra vào nhà bệnh nhân này.
Lực lượng chức năng đã thành lập 3 chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Không để những người nghi nhiễm, người không có nhiệm vụ ra vào vùng dịch.
Tiến hành đo thân nhiệt, sát khuẩn tay, xịt khử khuẩn.
Đảm bảo thực hiện đúng phương án của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời tiến hành phun thuốc tiêu độc khử trùng để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Nhận được lúc 1 giờ đêm thì đến 3 giờ đêm.
Lực lượng công an huyện đã cùng với cả các lực lượng khác.
Trên bàn trong ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Đã rà soát và xác định những trường hợp F1.
Tiếp xúc gần với anh Nguyễn Văn Đại.
Để nhanh chóng khoanh vùng.
Xác định rõ trường hợp đã tiếp xúc.
Anh.
để nhanh chóng khoanh bùng
Kịp thời đưa những trường hợp F1.
Đi lấy mẫu xét nghiệm theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Triển khai hai mũi.
Một là đi truy vết những cái nguồn lây F1.
Hai là tổ chức chốt chặn những lối ra vào tại thôn Quan Nhân.
Làm sao mọi nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Không có công dân nào đi ra và đi vào.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch một cách tốt nhất.
Từ 18 h ngày 29 tháng 4.
Tỉnh Hà Nam quyết định tạm thời đóng cửa.
Và dừng đón khách tại khu du lịch Tam Trúc.
Các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng.
Các điểm du lịch danh lam thắng cảnh.
Di tích lịch sử trên địa bàn tỉnh.
Dừng các lễ hội, hoạt động, sự kiện tập trung đông người.
Các hội nghị không cần thiết.
Tạm dừng hoạt động kinh doanh karaoke, massage.
Trò chơi điện tử.
Đến khi có thông báo mới.